Tại Cà Mau, mùa khô 2019-2020, hạn hán xâm nhập mặn kéo dài đã khiến cho mực nước của toàn hệ thống kênh, rạch, vùng ngọt hóa đều bị khô cạn và dẫn đến tình trạng sụt lún hay sạt lở.
Hiện nay, tỉnh Cà Mau đang gấp rút thực hiện phương án bơm bùn từ biển vào lấp nền tuyến kênh, tránh nguy cơ sụt lún tiếp, hoàn thành công trình trước mùa mưa bão.
Đê biển Tây hiện tại có hơn 2.000 mét bị sạt lở đặc biệt nguy hiểm, gần 5.500 mét sạt lở nguy hiểm.
Tuyến đê này được xem là tuyến đường cứu hộ cứu nạn đê biển và nhiệm vụ quốc phòng an ninh.
Đây còn là tuyến đê ngăn mặn, đảm bảo trữ nước ngọt cho hàng chục ngàn nông hộ sản xuất lúa bên trong.
Là cái diễn biến sạt lở là đã phức tạp thì hiện nay cái càng phức tạp hơn. Vì cái lý do là cái đai rừng phòng hộ còn rất là mỏng, thậm chí là có rất là nhiều đoạn là không còn rừng phòng hộ.
Trong thời gian là đưa ra giải pháp là xử lý là tạm thời là để bảo vệ đê bên trong và đồng thời phải là xử lý kè kiên cố để chống sạt lở bên ngoài.
Ngay khi sự cố xảy ra, tỉnh Cà Mau đã tìm nhiều giải pháp khắc phục trước mắt và lâu dài.
Để hoàn thành phần việc này, tổng khối lượng bùn và cát cần được bơm vào tuyến kênh ven chân đê.
Phải đạt gần 200.000 mét khối.
Hiện nay, Cà Mau tập trung nhân lực, phương tiện quyết tâm hoàn thành công trình trước mùa mưa bão để tránh triều cường dâng, biến động gây áp lực trực tiếp lên thân đê.
Cái giải pháp chúng tôi là bơm cái đất và lắp cái khoan đào để tạo cái phản áp, giữ ổn định cho mái đê.
Đồng thời là cái đoạn đê sụt lún thì chúng tôi cũng là có cái giải pháp để làm cái đê bao ngoài.
Để trong cái mùa mưa bão sắp tới thì nước không tràn vào ảnh hưởng đến sản xuất của người dân.
Trong nhiều năm qua, Cà Mau là tỉnh duy nhất tại đồng bằng sông Cửu Long không thể tiếp cận nguồn nước từ thượng nguồn đổ về.
Khiến cho các tuyến đường ở Cà Mau có hơn 1.140 điểm sụt lún sạt lở với chiều dài hơn 22 km.
Thực trạng này đang đặt ra nhiều bài toán cần phải giải quyết trước mắt và lâu dài cho người dân nơi đây.